Ngành nông nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp và bà con nông dân đã áp dụng nhiều biện pháp canh tác.
Có sử dụng các chất hóa học vô cơ.
Tuy nhiên hiện nay khi nhu cầu lương thực đã được đảm bảo.
Thực phẩm không chỉ đủ mà phải ngon, đảm bảo an toàn cho sức khỏe con người.
Do vậy, những năm gần đây, các địa phương đã và đang bắt tay vào sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Đây đang được xem là hướng đi tất yếu của nông nghiệp Việt Nam để hội nhập thành công.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến các nội dung xoay quanh vấn đề này.
Trước sự tiến bộ không ngừng của ngành nông nghiệp, từ một nước thiếu ăn.
Việt Nam chuyển sang xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp.
Nông nghiệp hữu cơ hơn 2 năm qua đã phát triển nhanh cả về quy mô và chất lượng.
Nông nghiệp hữu cơ là bộ phận quan trọng của nông nghiệp Việt Nam.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ là phương pháp sản xuất dựa trên các yếu tố môi trường tự nhiên.
Bảo vệ môi trường, duy trì và bảo vệ hệ sinh thái bền vững.
Tạo ra các sản phẩm bổ dưỡng cho nhu cầu con người.
Chính vì vậy, nông nghiệp hữu cơ đang là xu hướng trên thế giới.
Theo khảo sát năm 2017 của FBL AMI.
Năm 2000, quỹ đất cho nông nghiệp hữu cơ trên toàn thế giới vào khoảng 14,9 triệu hectare.
Doanh thu bán lẻ 17,9 tỷ đô la Mỹ.
Sau mười năm năm, diện tích canh tác hữu cơ tăng lên 50,9 triệu hectare, gấp 4 lần.
Trong khi giá trị tăng đến 81,6 tỷ usd, gấp 5 lần.
Bắc Mỹ và châu Âu là hai khu vực có doanh số bán lẻ cao nhất.
Tại Việt Nam, diện tích sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên cả nước hiện tăng gấp 7 lần trong 9 năm qua.
Thu hút nông dân và doanh nghiệp tại 33 tỉnh thành tham gia.
Trong quá trình canh tác hữu cơ, người sản xuất chỉ được phép sử dụng phân bón hữu cơ.
Phòng trừ cỏ dại, sâu bệnh bằng các biện pháp thủ công hoặc thuốc sinh học.
Nên mất nhiều công lao động và khó thực hiện trên diện rộng.
Đặc biệt ở nước ta khí hậu nóng ẩm rất thuận lợi cho nhiều loài sâu bệnh phát triển và gây hại.
Với những vùng thâm canh cao, trước đây đã sử dụng nhiều phân bón hóa học và hóa chất bảo vệ thực vật.
Khi chuyển đổi sang sản xuất hữu cơ trong những năm đầu, năng suất giảm rõ rệt.
Và gặp khó khăn trong phòng chống sâu bệnh do áp lực sâu bệnh còn cao.
Chúng ta mới ngoái lại thì thôi thôi chết rồi, cái hậu quả lớn lắm. Chính vì vậy là bây giờ đã đến thời cơ bắt buộc chúng ta phải quay lại theo cái hướng nông nghiệp hữu cơ. Có thể là chúng ta đi ngay nông nghiệp hữu cơ và cũng có thể chúng ta chuyển hướng dần là nông nghiệp theo hướng hữu cơ. Cái đất đai của chúng ta qua hơn 50 năm mà chúng ta bón quá nhiều phân hóa học làm cho cái nó đất đai ô nhiễm, không khí ô nhiễm. Chúng ta cần phải có thời gian và cần có điều kiện để chúng ta cải tạo cái đất.
Vì thế cái chi phí trong những năm đầu là rất lớn.
Nông nghiệp hữu cơ không phải là quay lại cách làm truyền thống của hàng trăm năm trước.
Mà là sự kết hợp những tinh túy của truyền thống và những tiến bộ khoa học hiện đại.
Cùng phương pháp quản lý hiện đại.
Tuy nhiên, sau hơn 10 năm phát triển.
Nhưng nước ta chưa có một hành lang pháp lý rõ ràng về nông nghiệp hữu cơ.
Bên cạnh đó, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia về nông nghiệp hữu cơ.
Lại chưa phù hợp với thực tiễn sản xuất trong nước.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến thời điểm này, cả nước hiện có 33 trên 63 tỉnh thành phố phát triển mô hình nông nghiệp hữu cơ.
Với diện tích đạt hơn 76 ha, tăng gấp 3,6 lần so với năm 2007.
Tập trung ở Lâm Đồng, Hà Nội, Hòa Bình, Lào Cai, Hà Nam, Quảng Nam, Bến Tre, Cà Mau, v v.
Với khoảng gần 100 tập đoàn, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất đã đầu tư vào lĩnh vực này.
Chuyển đổi từ cái dạng phân bón hóa học sang phân bón hữu cơ thì cái năng suất của nó không thể nào vượt lên được ngay được.
Nhưng mà đối với sản xuất hữu cơ qua cái giai đoạn ban đầu này khoảng 5 năm trở ra.
Thì bắt đầu là năng suất tốt lên, hiệu quả hơn.
Mà như vậy đòi hỏi người làm nông nghiệp hữu cơ phải kiên trì ở giai đoạn đầu.
Tại miền Trung, tập đoàn TH đang áp dụng tiêu chuẩn hữu cơ quốc tế của Mỹ và châu Âu.
Đây là trang trại rau FVF của tập đoàn có diện tích 14,7 hectare.
Và trang trại dược liệu TH rộng 20 ha ở huyện Nghĩa Đàn và Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Các sản phẩm trang trại này sản xuất ra như gấc, rau má, lạc tiên, lá và quả hồng đã được xuất sang thị trường Mỹ.
Để chế biến dòng sản phẩm thức uống thảo dược Total Happiness Naturals mang thương hiệu TH của Việt Nam.
Hơn 2 năm nay, tập đoàn cũng đưa vào vận hành trang trại chăn nuôi bò sữa hữu cơ lớn nhất Việt Nam với số lượng 1.000 con.
Để có nguồn thức ăn chuẩn cho bò, tập đoàn đã đầu tư 328 hectare đồng cỏ.
Và ngô hữu cơ tại Nghệ An.
Để sản xuất hữu cơ theo chuỗi thì ta bắt buộc phải theo quy trình của bên đánh giá đưa ra.
Có nghĩa là từ khâu sản xuất cho đầu vào, từ giống, giống là phải được chỉ được trong những cái list công ty.
Có thể cung cấp giống hữu cơ trên thế giới và những cái giống đấy đạt chuẩn theo cái tiêu chuẩn của Mỹ và châu Âu.
Đối với lĩnh vực thủy sản, hiện các mô hình nuôi theo hướng hữu cơ đã được triển khai.
Điển hình là mô hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng ngập mặn.
Tại tỉnh Cà Mau.
Hiện tại, con tôm được nuôi dưới tán rừng ngập mặn đã được nhiều tổ chức trên thế giới chứng nhận là tôm sạch.
Được bán với giá cao hơn từ 10 đến 30% so với các loại tôm thông thường cùng chủng loại.
Từ những tiềm năng rất lớn từ cách nuôi này.
2 năm gần đây, tỉnh Cà Mau đã và đang đẩy mạnh phát triển loại hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng.
Tỉnh Cà Mau đang phấn đấu đến năm 2020 sẽ có khoảng 80 hectare diện tích nuôi tôm rừng được chứng nhận quốc tế.
Năng suất đạt bình quân từ 300 đến 400 kg một hectare một năm so với mức bình quân 280 kg một hectare một năm như hiện tại. Hiện nay thì tỉnh Cà Mau chúng tôi đang chỉ đạo thực hiện rà soát điều.
Chỉnh lại cái quy hoạch nuôi trồng thủy sản, trong đó có nuôi tôm, theo cái hướng là thích ứng với biến đổi khí hậu và phù hợp với cái mục tiêu của cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp. Trong đó cụ thể là tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục phát huy cái tiềm năng, cái thế mạnh của mình, đó là có cái diện tích nuôi rộng.
Với các cái loại hình nuôi tôm có chất lượng cao như là nuôi tôm rừng.
Ngọc Hiển là một trong những huyện có diện tích rừng ngập mặn lớn nhất tỉnh Cà Mau.
Thời gian qua, một số doanh nghiệp xuất khẩu tôm như Minh Phú đã gắn kết được với nhà nông.
Phát triển mạnh loại hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng.
Một trong những cách thức mà doanh nghiệp này thực hiện là thành lập doanh nghiệp xã hội.
Xây dựng chuỗi liên kết với nhà nông.
Trong chuỗi liên kết ấy, mỗi hộ nuôi được xem như một ao tôm.
Còn doanh nghiệp sẽ chịu trách nhiệm hướng dẫn quy trình kỹ thuật, hỗ trợ thức ăn hữu cơ.
Giúp nông dân trực tiếp tham gia nuôi tôm, tạo ra nguồn nguyên liệu sạch.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường khó tính và sản phẩm có thể truy xuất nguồn gốc.
Nếu thực hiện tốt cách làm nêu như trên, theo lãnh đạo tập đoàn Minh Phú.
Năng suất tôm sinh thái có thể tăng lên từ 1,5 đến 2,5 tấn một hectare so với vài trăm tạ như hiện nay.
Tạo động lực lớn khuyến khích nông dân trồng rừng và bảo vệ rừng.
Nâng diện tích nuôi tôm sinh thái lên tới 200.000 ha ở vùng rừng ngập mặn Cà Mau. Tập trung giúp cho bà con nuôi tôm ở các cái vùng này có đủ điều kiện để cho các cái tổ chức chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế họ cũng như là tiêu chuẩn Việt Nam họ vào đây họ.
Nhận cái sản phẩm sinh thái cho các cái vùng nuôi này. Cái thứ hai là mời gọi các cái doanh nghiệp tham gia vào trong cái quá trình chứng nhận để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Họ xây dựng các cái vùng nguyên liệu của mình để thông qua đó là chúng ta tổ chức sản xuất theo cái chuỗi giá trị.
Liên kết đầu vào và đầu ra để đảm bảo có cái sự phối hợp cộng đồng của tất cả các cái bên có liên quan trong sản xuất cái sản phẩm tôm.
Khẳng định về tầm quan trọng của nông nghiệp hữu cơ.
Tại một số diễn đàn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ không chỉ phục vụ người giàu mà toàn dân phải được sử dụng loại sản phẩm này.
Thủ tướng cũng lưu ý cần có nhận thức đúng đắn về phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp hữu cơ không thể phát triển theo phong trào ồ ạt.
Mà cần phát triển bài bản, khoa học, làm theo phong trào là hỏng.
Trên cơ sở điều kiện thổ nhưỡng, xác định chính sách, sản phẩm với quy mô phù hợp nhu cầu từng thị trường.
Để khai thác lợi thế so sánh từng điều kiện thị trường tự nhiên.
Đồng thời, nông nghiệp hữu cơ cần nhấn mạnh tới các loại quy mô khác nhau.
Từ hợp tác xã, doanh nghiệp, tập đoàn hình thành hệ sinh thái đa dạng phát triển.
Vì vậy, Thủ tướng đặt vấn đề phát triển ở tỷ lệ nông nghiệp hữu cơ nào là phù hợp?
Xây dựng đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ nhằm định hướng các hoạt động.
Đẩy mạnh chính sách để tháo gỡ nút thắt, trong đó đặc biệt là chính sách phát triển thị trường.
Chuyển giao công nghệ thông qua các đề án về phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Theo Thủ tướng, việc tìm thị trường cho sản phẩm hữu cơ trong tương lai gần và tương lai xa cũng rất quan trọng.
Bên cạnh đó cần hình thành hệ sinh thái phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Một văn hóa nông nghiệp hữu cơ ở nông thôn, không thể một vườn hai rau, một chuồng hai loại lợn khác nhau.
Và cuối cùng là Việt Nam cần xây dựng quy trình sản xuất nông nghiệp hữu cơ theo tiêu chuẩn quốc tế.
Để các sản phẩm có uy tín và nhận được sự tin cậy của thế giới.
Cơ chế quản lý an toàn thực phẩm, tiêu chuẩn sản xuất rất quan trọng.
Thương hiệu có được là do sản phẩm xanh và sạch, khẳng định nhiều sản phẩm của Việt Nam có thể phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Đồng thời, những nút thắt về thể chế và chính sách của nhà nước cần phải được tháo gỡ.
Và Bộ Nông nghiệp sẽ có một cái đề án về vấn đề này để làm bài bản hệ thống hơn, chứ không phải trăm hoa đua nở mà không có hệ thống trong chỉ đạo điều hành của chúng ta.
Hai chúng tôi cũng tiếp thu ý kiến quý vị về việc là thay Nghị định 210 về đầu tư nông nghiệp.
Đồng chí Khang, Bí thư Hà Nam đã nêu vấn đề này đúng.
Nếu mà chúng ta có một cơ chế đầu tư như 210 thì khó đầu tư vào nông nghiệp. Cho nên là nông nghiệp Việt Nam lớn như thế, chiếm 42% dân số của người dân như vậy, đất đai chiếm vị trí quan trọng như vậy mà đầu tư nước ngoài vào nông nghiệp nói chung là chỉ có 1-2%, thấp lắm. Từ sự chỉ đạo riết ráo của người đứng đầu chính phủ, hy vọng nền nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.

từ sự chỉ đạo diết giáo của người đứng đầu chính phủ hy vọng nền nông nghiệp hữu cơ việt nam trong giai đoạn tới không chỉ cao về chất lượng thị trường

Đây được đánh giá là biện pháp bổ trợ giúp giảm thiểu cho mô hình gây hại trồng rau hữu cơ không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Các chuyên gia nông nghiệp Israel cho biết, hệ thống bơm tưới thông minh ở các trang trại có thể giúp nông trại hạn chế chi phí nhân công và định lượng được các loại dung dịch cần thiết.
Hơn 60 năm trước, ở phía nam Israel, trang trại cá giống Kibbutz Nivadis đã nuôi cá rô phi đen và đỏ. Đây được xem là một trong những vùng nuôi cá giống lớn nhất ở Israel.
Ở đây, người nông dân thường đào ao hồ sâu khoảng 4 mét.
Mỗi hồ nuôi có diện tích khoảng 50 hectare.
Các hồ được bơm nước nóng 37 độ C vào trong bể chứa cá rô phi để sản xuất thương mại.
Sau khi được dùng trong bể cá, chỗ nước chứa chất thải của cá lại là nguồn phân bón hoàn hảo cho các dạng cây trà là và ô liu.
Các nông trang cũng tìm ra cách trồng rau và cây ăn quả được tưới nước trực tiếp bằng nguồn nước ngầm.
Như vậy, nước được tái chế những hai lần thay vì sử dụng một lần rồi bỏ đi.
Hiện tại, mỗi năm vùng nuôi này cung cấp ra thị trường khoảng 200.000 tấn cá thương phẩm.
Trước khi đưa ra thị trường, cá được phân loại to nhỏ khác nhau qua hệ thống máy chọn cá.
Theo các chuyên gia Israel thì khí hậu thuận lợi ở Việt Nam là điều rất quan trọng.
Nó sẽ là nơi tuyệt vời để nuôi cá.
Ít người biết rằng ngành công nghiệp nuôi bò và chế biến sữa của Israel cũng cực kỳ nổi tiếng.
Người Israel ưa chuộng các loại sữa chua, pho mát vào mùa hè ấm áp do đây là các loại thức ăn mát và dễ ăn.
Các loại format cứng dùng làm bánh.
Pizza thường được tiêu thụ trong những tháng đông.
Ở Israel, các siêu thị có đến hơn 800 các loại format được bày bán.
Theo con số thống kê của tập đoàn sữa Israel, có đến 32% người Israel tiêu thụ phô mai mềm.
Uống sữa hàng ngày, 26% sử dụng pho mát cứng và 12% ăn các sản phẩm chế biến từ sữa làm món tráng miệng.
Sản phẩm format của Israel để trong phòng lạnh khoảng một tháng là có thể mang bán ra thị trường.
Làm format thì cứ trung bình 4 tiếng được một mẻ, cứ 10 lít sữa thì làm ra được một chiếc format.
Sản xuất sữa ở Israel được thực hiện bằng quota mà hiện giờ mới chỉ có ở hai quốc gia áp dụng là Na Uy và Canada.
Trong trường hợp nhu cầu về sữa và các sản phẩm từ sữa tăng.
Thì tập đoàn sữa Israel sẽ nâng hạn ngạch sản xuất sữa lên cho nông dân.
Điều này cho phép người nông dân đưa ra kế hoạch sản xuất và tổ chức sản xuất hợp lý, tránh dư thừa.
Ở Israel, có đến 80% số bò đều được đăng ký trong danh sách đàn bò của Israel.
Tất cả bò đều được đưa vào dữ liệu trên máy tính để quản lý.
Điều này giúp cho việc nắm bắt được phả hệ, lai lịch và sản lượng sữa cũng như các yếu tố khác liên quan đến mỗi con bò.
Với sự hỗ trợ của chính phủ, nông dân Israel đã học được cách nuôi bò bằng cách sử dụng môi trường tự nhiên tốt hơn.
Cho dù khí hậu khô cằn và tình trạng thiếu nước trầm trọng ở Israel.
Các phương pháp bao gồm nuôi bò bằng thực phẩm tự nhiên tái chế.
Sử dụng nước tái chế để trồng thức ăn cho gia súc và sử dụng lại phân bò trong nông nghiệp.
Israel còn sử dụng máy đo cảm biến nhiệt nhằm theo dõi, cải thiện sức khỏe và sinh sản của bò, tăng hiệu quả trong quá trình vắt sữa.
Những năm gần đây, chính phủ Israel cũng khuyến khích giảm chi phí nông nghiệp bằng cách cố gắng khuyến khích canh tác chuyên ngành.
Và ngừng sản xuất các loại cây trồng mà không có thị trường.
Bộ Nông nghiệp giám sát ngành nông nghiệp của Israel đang tiếp tục đẩy mạnh chiến lược duy trì các tiêu chuẩn.
Về sức khỏe thực vật và động vật, quy hoạch nông nghiệp và chú trọng nghiên cứu và tiếp thị.
Và hiệu quả cao thì chỉ có thể là ở Israel.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất không chỉ ở nơi đây mà ở bất kỳ nơi nào trên thế giới là yếu tố con người.
Vẫn là nhân tố quyết định sự thành công.
Tại Việt Nam, nông nghiệp hữu cơ đang được xem là xu thế tất yếu.
Trước yêu cầu thực tế sản xuất, việc sớm ban hành nghị định về sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Với những chính sách đặc thù là hết sức cần thiết.
Đây sẽ là cơ sở.
Hành lang pháp lý quan trọng để nông nghiệp hữu cơ phát triển mạnh mẽ, phù hợp với xu thế hội nhập.
Đến đây thì chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào 20 h thứ tư và phát lại 6 h ngày thứ năm.
Và 14 h 30 thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.